Từ ngày 29 tháng 11, trạm y tế phường 13, quận Bình Thạnh đã chính thức đổi mới hoạt động theo nguyên lý y học gia đình.
Người bệnh đến với trạm y tế đã tin tưởng hơn vì được bác sĩ của trạm y tế khám và được các bác sĩ của bệnh viện tuyến cuối tư vấn, hướng dẫn trực tuyến.
Đây là trạm y tế đầu tiên của thành phố Hồ Chí Minh thực hiện đổi mới khám chữa bệnh theo mô hình này.
Theo đó, các bệnh viện đa khoa, chuyên khoa tuyến cuối của thành phố đã cam kết thực hiện bằng hội chẩn và tư vấn từ xa qua ứng dụng app hội chẩn trên điện thoại thông minh với bác sĩ tại trạm y tế quận Bình Thạnh.
Với ứng dụng này, các bác sĩ tại trạm y tế sẽ dễ dàng trao đổi và xin ý kiến chuyên môn ngay lập tức với các bác sĩ chuyên khoa đầu ngành của các bệnh viện thành phố.
Các bác sĩ của các bệnh viện thành phố cũng có thể trao đổi trực tiếp với bệnh nhân đang ngồi khám bệnh với bác sĩ ở trạm y tế, qua đó tạo lòng tin cho người bệnh và nâng cao chất lượng khám chữa bệnh từ cơ sở, góp phần giảm tải cho các bệnh viện tuyến trên.